Để thực hiện mục tiêu tăng trưởng kinh tế chung trong năm 2015.
Chính phủ đã chỉ đạo ngành du lịch phấn đấu đạt mục tiêu thu hút được 13 đến 15 triệu lượt khách du lịch quốc tế trong năm nay.
Tức là thêm từ 3 đến 5 triệu lượt khách so với năm ngoái.
Tuy nhiên, lượng khách liên tục tăng cao cũng đang gây áp lực cho việc giữ chất lượng điểm đến.
Theo số liệu từ Tổng cục Thống kê, ước tính lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong nửa đầu năm 2017 đạt hơn 6,2 triệu lượt.
Tăng 30,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, những thị trường có mức tăng cao trong thời gian qua như Nga, Trung Quốc, Hàn Quốc vẫn tiếp tục tăng trưởng mạnh mẽ. Cái du lịch của chúng ta đang phát triển rất là mạnh. 6 tháng đầu năm là khách quốc tế đến Việt Nam là tăng 30,2%. Đấy. Thì với những cái nới lỏng về visa và cấp visa điện tử trong cái thời gian qua, đây là một cái chính sách của chính phủ. Đấy, thì thời gian tới cái khách đến nó sẽ có cái tạo thuận lợi và nó tiếp tục có tăng.
Mà cái du lịch tăng trưởng sẽ góp phần đóng góp vào cái thương mại bán lẻ. Mức tăng trưởng cao trong ngành du lịch thực sự là một tín hiệu đáng mừng, thúc đẩy phát triển kinh tế của cả nước.
Tuy nhiên, song song với bài toán về lợi nhuận, chính vì sự bùng nổ quá nhanh của du lịch tại một số địa phương.
đang tạo nên áp lực về cơ sở hạ tầng, nguồn nhân lực.
Nếu lượng khách cứ tăng trưởng mà những điểm nghẽn về hạ tầng không được giải quyết, chất lượng điểm đến sẽ giảm, khiến du khách không muốn quay trở lại. Khách du lịch tăng với tốc độ cao như thế thì nó đặt ra áp lực đối với rất nhiều các cái lĩnh vực. Trước hết là cái áp lực đối với hạ tầng.
hạ tầng không được giải quyết chất lượng điểm đến sẽ giảm khiến du khách không muốn quay trở lại

Trước sự gia tăng đáng kể lượng khách vào cùng một thời điểm, Tổng cục Du lịch đã khuyến cáo các doanh nghiệp.
Nên giãn khách, không nên tập trung đưa du khách đến những vùng đang có quá đông khách du lịch.
Để khắc phục những vấn đề đang đặt ra, chính quyền địa phương ở điểm đến cần có giải pháp nhằm đảm bảo chất lượng phục vụ tốt nhất.
Ngành du lịch cũng cần có sự chung tay của các cấp, các ngành và sự chung tay của toàn xã hội để du lịch phát triển đúng như kỳ vọng.